Bộ Y tế sẽ chủ động điều chuyển vaccine ở các địa phương tiêm chậm và sẽ xem xét phân bổ trong đợt tiếp theo.
Đến nay, sau 5 tháng triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19, cả nước đã tiêm được 10 triệu.
Trong đó có 8.458.225 người đã được tiêm một liều và 967.400 người đã tiêm đủ hai liều.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, Bộ Y tế đã rất tích cực để tiếp cận các nguồn vaccine.
Nhằm đưa vaccine về Việt Nam nhanh nhất, sớm nhất và nhiều nhất có thể.
Để tiêm chủng cho người dân.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế đã tiến hành phân bổ vaccine cho các địa phương trên 18 triệu liều đã triển khai tiêm chủng.
Tuy nhiên, báo cáo tổng hợp đánh giá của cơ quan thường trực Ban chỉ đạo tiêm chủng quốc gia cho thấy.
Có tình trạng tại một số địa phương, tiến độ tiêm chủng vaccine chậm hơn so với lượng vaccine được phân bổ.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cũng lưu ý các địa phương phải bố trí cả điểm tiêm chủng cố định và lưu động.
Càng nhiều điểm tiêm chủng càng tốt.
Đối với từng đợt vaccine về, các địa phương cần tiêm chủng theo hình thức cuốn chiếu, vaccine về đến đâu, tiêm chủng ngay đến đó.
Tránh tình trạng có nơi nhận vài chục nghìn liều vaccine nhưng tiêm cả tuần chưa xong.